Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Cơ động và các lực lượng khác vừa tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ áp dụng theo chuẩn quốc tế tại địa bàn thành phố Đà Lạt.
Khác với kiểm tra nồng độ cồn thông thường, trong đợt ra quân lần này.
Lực lượng chức năng áp dụng quy trình kiểm tra nồng độ cồn theo phương pháp mới.
Tại khu vực tổ chức kiểm tra có xe chuyên dụng báo hiệu tránh gây ủn tắc giao thông.
Lái xe chỉ kéo cửa kính để cảnh sát giao thông kiểm tra.
Khi máy phát tín hiệu lái xe có mùi rượu bia thì mới sử dụng thiết bị thổi để đo cụ thể nồng độ cồn.
Xác định mức độ vi phạm, lập biên bản xử lý theo quy định.
Theo đó, lực lượng chức năng đã phát hiện lập biên bản 9 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Theo đánh giá, hình thức kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế đơn giản và thuận tiện hơn.
Rút ngắn thời gian đối với những trường hợp không vi phạm, thân thiện với người dân và giúp tăng hiệu suất kiểm tra.